Sau thành công với ba tiểu thuyết lịch sử viết về Nguyễn Du, Nguyễn Công Trứ và Hoàng Thị Loan.
Nhà văn Nguyễn Thế Quang đã viết cuốn tiểu thuyết về Đại tướng Võ Nguyên Giáp.
Và sau 4 năm miệt mài, cuốn tiểu thuyết Đường về Thăng Long đã chính thức được ra mắt bạn đọc.
Đã có nhiều tác phẩm văn học nghệ thuật, thơ ca, nhạc họa lấy đề tài từ hình tượng Đại tướng Võ Nguyên Giáp.
Nhưng riêng tiểu thuyết thì mới chỉ có nhà văn Hữu Mai với tác phẩm Không phải huyền thoại ra mắt năm 2007.
Và nay có tác phẩm Đường về Thăng Long của nhà văn Nguyễn Thế Quang.
Tiểu thuyết Đường về Thăng Long tập trung làm nổi bật hình tượng đại tướng trong những năm đầu của cuộc kháng chiến chống Pháp.
đặc biệt là giai đoạn một nghìn chín trăm bốn mươi sáu một nghìn chín trăm bốn mươi bảy
Cuốn tiểu thuyết đã khắc họa rõ nét chân dung đại tướng Võ Nguyên Giáp, một vị tướng tài ba của dân tộc.
Đồng thời, tác phẩm cũng thể hiện những điều tâm huyết, những suy nghĩ mới mẻ của tác giả Nguyễn Thế Quang về thời cuộc.
Về cách đánh giá các sự kiện và nhân vật có vị trí quan trọng trong lịch sử hiện đại của đất nước.